Thưa quý vị và các bạn, với hành vi cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Thanh Hải trú tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Hải đến ngã ba chợ Cây Xoài, đường 18, phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thuê xe ôm trở đến ngã tư đầu cầu Thủ Thiêm.
Đến đoạn vắng người, Hải rút dao giấu trong người khống chế lái xe. Trong lúc giằng co, Hải đã dùng dao đâm vào người lái xe, nạn nhân bỏ chạy và chi hô mọi người đến giúp đỡ.
Nhận được tin báo, Công an quận 2 đã triển khai lực lượng vây bắt được đối tượng vào lúc 23 giờ cùng ngày.